Với 72 km bờ biển cùng hệ thống sông rạch dài hơn 3.000 km và các cửa sông lớn ra Biển Đông.
Tỉnh Sóc Trăng được đánh giá có nhiều tiềm năng về cảng biển, vận tải biển và vận tải thủy nội địa.
Đây cũng là lợi thế của tỉnh so với các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong việc phát triển kinh tế nói chung và kinh tế cảng biển nói riêng.
Nội dung chi tiết mời quý vị đón đọc trên trang nhất và trang 3.
Hàng loạt các loại văn bằng chứng chỉ với công chức viên chức hiện nay.
Đang được cho là mang nặng tính hình thức, không thực sự cần thiết cho công việc.
Thậm chí làm nảy sinh những tiêu cực.
Phản ánh vấn đề này, báo Giao thông đăng tải bài viết.
Công chức viên chức khốn khổ vì bằng cấp chứng chỉ.
Theo tác giả bài viết, thực tế quy định về điều kiện thi công chức viên chức.
Mỗi ngành nghề không giống nhau.
Đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa, tỉnh Đồng Tháp nêu quan điểm.
Việc quy định văn bằng, chứng chỉ cụ thể và chi tiết trong thi và xét tuyển cán bộ.
Công chức viên chức là cần thiết, nhưng các loại văn bằng chứng chỉ đó.
Phải phù hợp, có ích cho công việc của người học.
Tuy nhiên, không ít người phản ánh hiện nay đang đẻ thêm những chứng chỉ trên trời khác.
Chỉ làm khổ công chức viên chức.
Bộ Nội vụ, đơn vị soạn thảo ra những quy định về văn bằng, chứng chỉ này.
Cần phải xem xét những quy định đó còn phù hợp, có cần thiết hay không.
Nếu chỉ giống như những giấy phép con thì phải xem xét loại bỏ.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lâu nay chúng ta vẫn thường cho rằng.
Cấp phép xây dựng là cầm được giấy phép xây dựng trong tay.
Nhưng thực tế để được cấp tờ giấy đó phải đi qua nhiều cửa.
Với loạt thủ tục hành chính có tính liên ngành và liên cấp.
Đây là nội dung bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Vừa qua, việc Quốc hội ban hành luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật xây dựng năm 2020 được xem là một trong những cải cách quy định pháp luật.
Quan trọng trong lĩnh vực xây dựng.
Theo đó, đây là một bước đi đúng đắn nhằm cải cách thủ tục hành chính.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp thực hiện đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên, trên góc độ những doanh nghiệp đang thực hiện các công trình lớn.
Hầu hết vẫn kỳ vọng bên cạnh những thay đổi về thể chế.
Cần có những thay đổi mạnh mẽ hơn trong công tác tổ chức thực hiện tại địa phương.
Nhằm giảm chi phí, thời gian thực hiện các thủ tục hành chính.
Về cấp giấy phép xây dựng trên thực tế, tránh tình trạng các thủ tục liên mà chưa thông.
Nằm trong loạt bài trục lợi trên nỗi đau bệnh nhân ung thư.
Báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay đăng tải bài 1 Bát nháo thần y, bài thuốc đặc trị.
Theo bài viết, số người mắc ung thư ở nước ta không ngừng tăng.
Phần lớn được phát hiện ở giai đoạn muộn nên việc điều trị rất khó khăn.
Với tâm lý có bệnh vái tứ phương, nhiều người đã tìm tới các thầy lang.
Thậm chí là chấp nhận đau đớn áp dụng những cách chữa ung thư kỳ quái.
Với hy vọng còn nước còn tát.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy hiện chưa một thầy lang hay bài thuốc gia truyền nào.
Chữa khỏi được bệnh ung thư.
Vì vậy nếu có ai đó tự xưng là lang y chữa khỏi ung thư bằng bài thuốc gia truyền.
Thì đó chỉ là sự lừa đảo.